Kết nạp từ 40 đến 50 đồng chí là người dân tộc. 2 năm 2016 17 chúng tôi đã đạt được cái kế hoạch này. Quá trình triển khai mà đạt được cái kết quả này cũng gặp nhiều khó khăn. Hiện nay cái giải pháp quan trọng nhất đó là làm sao mà cái lực lượng thanh niên phải được tập hợp, đặc biệt ở.